Trong 6 tháng đầu năm 2022, quốc lộ 56 là tuyến đường duy nhất trong các quốc lộ đi qua Đồng Nai.
Không xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào.
Và đây là kết quả tích cực của lực lượng chức năng đã xử lý nghiêm các vi phạm.
Và tuyên truyền đến người dân chấp hành các quy định về giao thông đường bộ.
Chiếc xe tải này đang lưu thông xuống đèo Con Rắn trên tuyến quốc lộ 56.
Khi biết có lực lượng chức năng phía trước liền vội vàng dừng xe.
Sắp xếp gỗ cây trên xe cho gọn gàng an toàn mới dám lưu thông tiếp.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông, chỉ huy trạm kiểm soát giao thông Suối Tre.
Phân công tổ chức các tổ tuần lưu kiểm soát, lập chốt đo tốc độ.
Và ghi hình lại những xe vi phạm chạy lớn tuyến vượt ẩu tại các vị trí đoạn đường sung yếu.
Khi phát hiện vi phạm, lập biên bản xứ phạt nghiêm các lỗi gây mất an toàn giao thông.
Qua đó nâng cao ý thức tự giác người tham gia giao thông.
Chấp hành tốt quy tắc an toàn lưu thông trên quốc lộ 56. Tuyến đường 56 thì mình chạy tuân thủ quy định tốc độ do tuyến đường này nó nhỏ với lại phương tiện lưu thông nhiều. Trong thời gian qua là trạm cảnh sát giao thông đã làm tốt công tác điều tra cơ bản tuyến, nắm chắc tình hình trên tuyến và tuần lưu là thường xuyên liên tục 24/24, không bỏ trống địa bàn, nên đã thực hiện và làm giảm giao thông, giảm.
Xử lý triệt để những hành vi vi phạm giao thông như tốc độ và những lỗi mà vi phạm.
Là nguyên nhân gây tai nạn giao thông, không để ùn tắc giao thông xảy ra.
Và cũng không để trường hợp mà đua xe trái phép xảy ra trên tuyến.
Mặt khác, trạm kiểm soát giao thông Suối Tre đã và đang thực hiện 3 tháng cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Theo yêu cầu của Bộ Công an và kế hoạch của Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng bộ ra quân thực hiện hiệu quả các chuyên đề như nồng độ cồn, chất kích thích ma túy và xe quá khổ quá tải. Tập trung.
Toàn bộ lực lượng và trang thiết bị kỹ thuật hỗ trợ nghiệp vụ tối đa 24.
Xử lý vi phạm đạt hiệu quả cao.
Hơn hết là tạo sự răn đe tuân thủ quy định an toàn giao thông đối với người cầm lái phương tiện.
Tôi đang trên đường đi đến Vũng Tàu, nơi tôi yêu thích.
Thì gặp chốt cảnh sát giao thông dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Tôi hoàn toàn ủng hộ với hoạt động an toàn này và cho rằng việc đo nồng độ cồn.
Là một ý tưởng hay để đảm bảo an toàn giao thông. Xin cảm ơn. Very, very good idea. Thank you.
Tôi đang đi quốc lộ 56 thì bị lực lượng công an vào kiểm tra cái nồng độ cồn.
Tôi cũng chấp tuân thủ theo cái đã uống bia thì không lái xe.
Qua một tháng triển khai đến nay, trạm kiểm soát giao thông Suối Tre.
Đã phát hiện hơn 900 trường hợp vi phạm về trực tự an toàn giao thông đường bộ.
Ra quyết định xứ phạt nộp kho bạc nhà nước với tổng số tiền hơn 380 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe.
Hơn 50 trường hợp. Các lỗi vi phạm bị xứ phạt chủ yếu như vi phạm tốc độ.
Nồng độ cồn, chở hàng vượt quá tải trọng cho phép, không thắt dây an toàn, không đội mũ bảo hiểm.
Tiếp tục để thực hiện cái chuyên đề và cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Ban lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông giao cho trạm thì tiếp tục là tổ chức thực hiện cách triệt để.
Và thường xuyên bám tuyến và không bỏ trống địa bàn và kiên quyết xử lý những lỗi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông xảy ra, không có để sót lỗi vi phạm mà không có vùng cấm trong vấn đề xử lý trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Tuyến quốc lộ 56 chạy qua địa bàn tỉnh Đồng Nai có nhiều vị trí cong cua đèo dốc.
Mặt đường còn hẹp, với mỗi chiều một làn xe cơ giới và một làn xe thô sơ.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó làm tốt công tác điều tra cơ bản tuyến, tăng cường lực lượng phối hợp.
Trang thiết bị kỹ thuật tuần tra kiểm soát, nhất là vào những ngày cuối tuần và những dịp lễ Tết.
Để kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các lỗi vi phạm là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn.
Qua đó đã tác động mạnh mẽ đến ý thức người tham gia giao thông.
Nghiêm chỉnh chấp hành luật lệ giao thông khi lưu thông trên tuyến quốc lộ 56.